Tuy nhiên, phương thức kiểm tra, xử lý người đi bộ vi phạm vẫn gặp nhiều khó khăn, đặc biệt vẫn còn những ý kiến xung quanh về vấn đề này. Sau đây là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngã tư Hàng Bài, Tràng Tiền. Dù xe cộ qua lại đông đúc, thế nhưng với người thanh niên này, qua đường là chuyện nhỏ. Và chỉ đến lúc lực lượng cảnh sát giao thông giữ lại, nhiều người không khỏi bất ngờ.
Chắc chắn là những người dân ấy là người ta cũng có thể là không biết được. Mà bản thân em là em cũng không biết. Tức là vẫn biết là mình sai luật nhưng mà từ khi trước đến giờ ấy thì sẽ không biết bị xử lý ấy thì sẽ không có sự răn đe thì em cũng biết rồi.
Nhưng mà đối với bản thân em thì coi như là một lần rút kinh nghiệm và chắc chắn là sẽ tuyên truyền cho người thân và anh em bạn bè biết.
Trong khi đó, hàng loạt trường hợp khác lại có lý do biện hộ.

Thường xuyên đi qua đây mà. Thì mình cũng biết là phải đợi đèn đỏ. Theo quy định, người đi bộ vi phạm sẽ bị cảnh cáo hoặc phạt tiền đối với một trong các hành vi như đi không đúng phần đường, không chấp hành hiệu lệnh hoặc chỉ dẫn của đèn tín hiệu, biển báo hiệu, vạch kẻ đường.
Phạt tiền từ 60.000 đồng đến 80.000 đồng đối với một trong những hành vi vi phạm như mang vác vật cồng kềnh gây cản trở giao thông, vượt qua dải phân cách, đi qua đường không đúng nơi quy định hoặc không đảm bảo an toàn, đu bám vào phương tiện giao thông đang chạy.
Phạt tiền từ 80.000 đồng đến 120.000 đồng.
Đối với người đi bộ đi vào đường cao tốc, trừ người phục vụ việc quản lý, duy trì đường cao tốc.
Trong sáng nay, lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội mới chỉ dừng lại ở việc thông báo lỗi và nhắc nhở người đi bộ vi phạm các quy định của luật giao thông chứ chưa xử phạt.
Mặc dù vậy, việc xử lý người đi bộ vi phạm cũng gặp không ít khó khăn.
Khi mà chúng tôi ra các quyết định xử phạt tại chỗ thì người ta có những lý do, ví dụ như là tôi không mang tiền theo.
Thì khi đó chúng tôi sẽ phải yêu cầu người vi phạm xuất trình các cái giấy tờ liên quan đến chứng minh thư nhân dân.
Người ta cũng có những cái lý do như là tôi không mang cả chứng minh thư.
Đấy cũng là một trong những khó khăn mà gây cái mất thời gian và cũng gây cản trở cho lực lượng cảnh sát giao thông tôi khi mà xử lý đối với các cái người đi bộ vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Tuy nhiên, có nhiều ý kiến cho rằng việc xử lý sẽ khó khả thi.
Bởi hiện nay Hà Nội còn nhiều tuyến phố vỉa.
Hè bị lấn chiếm, đẩy người đi bộ phải đi xuống đường và bắt buộc họ phải vi phạm luật.
Đại diện lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội cho biết.
Hiện tại chỉ kiểm tra xử phạt ở những tuyến đường có biển báo, đèn báo tín hiệu và vạch kẻ đường.
Riêng những tuyến phố bị lấn chiếm vỉa hè của người đi bộ.
Thì cảnh sát giao thông sẽ có ý kiến với Sở Giao thông Vận tải Hà Nội để kiểm tra và điều chỉnh cho phù hợp với tình hình thực tế.